Tháng 3, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Quảng Trạch, Quảng Bình xác nhận một học sinh lớp 9 tử vong sau khi tham gia thi chạy tại hội thao của huyện. Theo đó, ngày 1 tháng 3, nam sinh TNL sinh năm 2009, trú tại xã Liên Trường, học sinh lớp 9B trường Trung học cơ sở Quảng Liên, tham gia thi đấu tại Hội khỏe Phù Đổng huyện Quảng Trạch năm học 2023, năm học 2024 với nội dung chạy cự ly 200 m.
Sau khi thi đấu và đạt thành tích cao, em L có biểu hiện mệt mỏi và được các thầy cô đưa ra nghỉ ngơi.
Một lúc sau, nam sinh có dấu hiệu bất thường, lực lượng y tế tiến hành sơ cứu ban đầu và chuyển cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình.
Theo lãnh đạo bệnh viện, khi đơn vị tiếp nhận, bệnh nhân có dấu hiệu ngừng tim, ngừng thở.
Bác sĩ Nguyễn Viết Thái, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình cho biết.
Khi tiếp nhận bệnh nhân, đơn vị kích hoạt báo động đỏ với nỗ lực cứu sống, nhưng triệu chứng ngừng tim, ngừng thở.
Sau hơn 1,5 tiếng nỗ lực, bệnh nhân vẫn không có hồi chuyển, đây được xác định là trường hợp tử vong ngoại viện.
Được biết, Hội khỏe Phù Đổng cấp huyện Quảng Trạch năm học 2023-2024 được tổ chức với 8 bộ môn và nhiều nội dung.
Tham gia hội khỏe là học sinh từ tiểu học đến trung học cơ sở trên địa bàn huyện.
Thời điểm diễn ra hội khỏe Phù Đổng, thời tiết tại Quảng Bình rét buốt, mưa phùn.
Hiện nguyên nhân sự việc vẫn đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Trước đó, vào ngày 11 tháng 1, trên địa bàn huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, một học sinh 13 tuổi đã tử vong sau vài tiếng.
Sau khi rời sàn đấu môn võ Vovinam tại Hội khỏe Phù Đổng, tỉnh Quảng Ninh.
Cụ thể, ở phần thi đấu đối kháng giữa hai nam học sinh, sau khi thi đấu xong khoảng 2 đến 3 phút.
Một nam sinh bị choáng, được y tế sơ cứu rồi đưa đến trung tâm y tế huyện Hải Hà.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ đã chuyển nam sinh đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh để điều trị.
Và vào khoảng gần 23 giờ cùng ngày, nam sinh đã không qua khỏi.
Theo điều lệ Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc năm 2024 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hoạt động này được tổ chức ở cấp trường mỗi năm một lần, cấp huyện 2 năm một lần.
Học sinh tham gia phải dưới 18 tuổi, không trong diện đào tạo năng khiếu.
Không có tiền sử bệnh lý về tim mạch, thần kinh và các bệnh khác không đủ sức khỏe để thi đấu thể thao.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé